Thưa quý vị và các bạn, tính từ 6 giờ cho đến 18 giờ ngày 1 tháng 11, trên địa bàn tỉnh Phú Thọ ghi nhận 61 ca mắc COVID-19 mới, trong đó riêng huyện Thanh Sơn là 39 ca.
Nhằm kịp thời tách F0 ra khỏi cộng đồng, lực lượng chức năng huyện Thanh Sơn, tỉnh Phú Thọ đã tiến hành khoanh vùng, truy vết thần tốc, xuyên đêm lấy mẫu test nhanh toàn bộ người dân trên địa bàn.
Còn theo báo cáo nhanh của Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang, đến 6 giờ sáng nay, huyện ghi nhận 9 trường hợp dương tính mới và trong 9 trường hợp này thì có 8 trường hợp đã tiêm một hoặc hai mũi vaccine phòng COVID-19.
Trong khi đó, theo báo cáo nhanh của Trung tâm Y tế thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, tính đến nay trên địa bàn đã xuất hiện hai trường hợp dương tính với SARS-CoV-2.
Cả hai trường hợp này đều từ Hà Nội đi qua Bắc Ninh để về thành phố Thái Nguyên vào ngày 28 tháng.
Lịch trình của hai trường hợp này đều rất phức tạp, đã có mặt tại nhiều địa điểm trên địa bàn thành phố Thái Nguyên.
Ủy ban nhân dân thành phố Thái Nguyên đã chỉ đạo một số phường tạm dừng mọi hoạt động tập trung đông người, huy động lực lượng khẩn trương truy vết, khoanh vùng, xét nghiệm, cách ly các trường hợp liên quan.
Và tiến hành phong tỏa, phun thuốc khử khuẩn các địa điểm liên quan đến lịch trình của các ca dương tính. Đồng thời, chỉ đạo các cơ sở giáo dục tạm dừng cho học sinh đến trường và tổ chức dạy học trực tuyến.
Liên quan đến công tác tiêm chủng vaccine phòng COVID-19 cho trẻ em, theo kế hoạch của Bộ Y tế, trong tháng 11 này, chiến dịch tiêm vaccine cho trẻ từ 12 đến 18 tuổi sẽ diễn ra trên toàn quốc.
Thành phố Hồ Chí Minh là địa phương đầu tiên trên cả nước triển khai tiêm vaccine cho học sinh từ ngày 28 tháng 10, riêng quận 1 và huyện Củ Chi tiêm từ ngày 27 tháng 10.
Cập nhật đến chiều ngày 31 tháng 10, hơn 352.000 trẻ từ 12 đến 17 tuổi đã được tiêm.
Trong khi nhiều quận huyện dự kiến hoàn thành theo đúng kế hoạch. Tại thành phố Đà Nẵng, sáng nay 16 điểm tiêm tại các quận huyện của Đà Nẵng đã đồng loạt triển khai.
Theo kế hoạch của Sở Y tế Đà Nẵng, việc tiêm chủng cho học sinh sẽ diễn ra từ nay đến ngày 4 tháng 11.
Học sinh sẽ đi tiêm theo thứ tự ưu tiên từ độ tuổi cao đến thấp, từ lớp 12 đến lớp 10, 11 và 10.
Trong khi đó, Sở Giáo dục và Đào tạo Đồng Nai đang phối hợp với Sở Y tế và Ủy ban nhân.
Dân các huyện, thành phố thống kê số liệu đăng ký tiêm vaccine cho hơn 239.000 học sinh từ 12 đến dưới 18 tuổi đang học tập tại các trường học trên địa bàn tỉnh.
Học sinh trong độ tuổi tiêm chủng tại Sóc Trăng cũng đã được tiêm vaccine phòng COVID-19 từ ngày 1 tháng 11.
Còn tại Bình Dương, theo kế hoạch, từ ngày 31 tháng 10 đến nay, địa phương đã tổ chức tiêm vaccine phòng COVID-19 mũi 1 cho hơn 42.000 học sinh trên địa bàn tỉnh.
Cũng từ ngày 31 tháng 10, tỉnh Ninh Bình cũng đã triển khai.
Chiến dịch tiêm vaccine cho học sinh đang học tại các trường trung học phổ thông và trung tâm giáo dục thường xuyên, giáo dục nghề nghiệp trong tỉnh.
Phát huy vai trò là một trong những lực lượng xung kích tuyến đầu phòng chống dịch.
Thời gian qua, cùng với lực lượng công an toàn tỉnh, công an xã Iapo, huyện Cư Rút, tỉnh Đắk Lắk luôn nêu cao tinh thần trách nhiệm, khắc phục mọi khó khăn, thực hiện hiệu quả cùng lúc nhiều nhiệm vụ, góp phần bảo đảm tốt tình hình an ninh trật tự và phòng chống dịch COVID-19, bảo vệ cuộc sống bình yên, hạnh phúc của nhân dân.
Kể từ khi đợt dịch lần thứ tư bùng phát, trên địa bàn xã Yapo có hơn 1.200 trường hợp đi từ các tỉnh về địa phương.
Công an xã đã đi từng ngõ, gõ từng nhà.
Tuyên truyền vận động nhân dân nghiêm túc chấp hành việc khai báo y tế, áp dụng các biện pháp phòng chống dịch theo quy định và tham mưu Chủ tịch UBND xã ra quyết định cách ly tại nhà 358 trường hợp.
Tính đến nay, trên địa bàn xã Yapo có 12 trường hợp dương tính với COVID-19, 63 trường hợp F1, 67 trường hợp F2. Riêng cái đợt 4, tức là từ 30 tháng 4 đến nay thì trên địa bàn xã Bô chúng tôi tiếp.

công an xã yapo có mười hai trường hợp dương tính với covid mười chín sáu mươi ba trường hợp f một sáu mươi bảy trường hợp f hai

Nghiệp vụ, phát hiện đấu tranh có hiệu quả với tội phạm ma túy, trộm cắp tài sản.
Điển hình ngày 24 tháng 9, Công an xã Yapo đã phát hiện, đấu tranh, bắt giữ hai đối tượng Nông Văn Dôn và Lục Văn Linh.
Cùng chú tại huyện Cư Rút đã thực hiện 14 vụ trộm cắp máy bơm nước, motor điện, máy cưa xăng trên địa bàn huyện Cư Rút.
Mang đi bán lấy tiền sử dụng trái phép chất ma túy.